Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh cho biết, đơn vị vừa phối hợp bắt giữ 3 đối tượng.
Trong đường dây vận chuyển tàng trữ trái phép khoảng 21 kg ma túy tổng hợp từ Campuchia về Việt Nam.
Trước đó ngày 30 tháng 4, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài đã phát hiện.
Bắt giữ hai nam thanh niên là Phạm Văn Thuận sinh năm 1993, ngụ tại thành phố Hải Phòng.
Và Nguyễn Tùng Ánh, sinh năm 2000, ngụ tại tỉnh Hải Dương, vận chuyển trái phép 13.031 viên ma túy tổng hợp.
Trọng lượng khoảng 4 kg từ hướng Campuchia vào Việt Nam.
Hai đối tượng khai nhận được một người đàn ông Campuchia thuê vận chuyển ma túy từ thành phố Bavet.
Tỉnh Svay Rieng Campuchia về tới ngã tư Hữu Nghị, cửa khẩu Mộc Bài Việt Nam.
Với số tiền công là 10 triệu đồng trên một người.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm được 50 bịch ma túy tổng hợp.
Trọng lượng khoảng 17 kg nhưng không bắt được đối tượng chủ hàng.
Ngày 1 tháng 5, lực lượng biên phòng Tây Ninh và công an thành phố Ba Vét đã bắt thêm được đối tượng Nguyễn Mạnh Tiến.
Sinh năm 1998, ngụ tại tỉnh Quảng Ninh, là đối tượng cùng đường dây vận chuyển ma túy với Ánh và Thuận.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng Tây Ninh và công an tỉnh Svay Rieng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.